Trước thông tin phản ánh trên báo chí về tình hình giá thịt lợn có xu hướng tăng cao.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc có ý kiến chỉ đạo.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tài chính, công thương và các cơ quan liên quan thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo.
Của trưởng ban chỉ đạo điều hành giá tại thông báo số 35 ngày 2 tháng 2 năm 2000.
Của Văn phòng Chính phủ về bảo đảm cân đối cung cầu và kiểm soát giá thịt lợn.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ tình hình thực hiện trước ngày mười tháng 3 năm 2020.
Một cách cụ thể, nêu rõ trách nhiệm của việc tăng giá này.
Tổng cục Thống kê chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan đánh giá tác động.
Của giá thịt lợn đến chỉ số giá tiêu dùng CPI, phối hợp chặt chẽ với các bộ, cơ quan.
Để có giải pháp bảo đảm mục tiêu kiểm soát chỉ số giá tiêu dùng CPI năm hai nghìn hai mươi.
Theo mục tiêu Quốc hội, Chính phủ giao.